Thai phụ họ cũng có những cái lăn tăn là nếu mà đã chọn phương pháp NIPT hay là NIPT rồi.
Thì có cần phải làm thêm những cái xét nghiệm truyền thống khác như là triple test hay là double test như truyền thống hay không ạ?
Cảm ơn MC Ngọc Hương.
Thì chúng ta cần phải nhấn mạnh một điều là cái xét nghiệm NIPT là chúng ta đang sàng lọc là sàng lọc hội chứng Down.
Chứ không phải là chúng ta một sàng lọc một cái rất là nhiều tất cả các bệnh hay còn gọi là bá bệnh.
Bên cạnh cái sàng lọc hội chứng Down, chúng ta còn có những cái xét nghiệm đi sàng lọc, ví dụ như là tiền sản giật.
Ví dụ như là về cái sanh non, dạ sinh non chẳng hạn.
Thì lúc này thì những cái xét nghiệm NIPT có thể làm từ lúc 10 tuần, 10 tuần trở đi.
Thì chúng ta thấy hồi nãy là cô Cẩm cũng đã đưa ra những con số rất là ấn tượng.
Ví dụ như là cái khả năng của xét nghiệm NIPT rất là cao, lên tới 99.
So với cái xét nghiệm mà double test hay là combine test.
Trong 3 tháng đầu thai kỳ nó chỉ có 80% thôi.
Điều này có ý nghĩa là gì? Tức là cứ 1.000 em bé hội chứng Down.
Nếu mà chúng ta sử dụng cái xét nghiệm NIPT thì chúng ta sẽ phát hiện được 997 em bé hội chứng Down.
Chúng ta bỏ sót khoảng 3 em bé hội chứng Down.
Trong khi nếu mà chúng ta làm cái xét nghiệm Double test.
Thì cái 1.000 bé hội chứng Down thì chúng ta chỉ phát hiện được 900 bé hội chứng Down thôi.
Chúng ta phải bỏ sót gần 100 em bé chuẩn Down. Ngược.
Thêm một cái nữa.
Là đối với xét nghiệm Triple test thì nếu cái khả năng phát hiện của nó cũng chỉ khoảng 70%.
Tức là 1.000 em bé hội chứng Down chúng ta phát hiện được 700 em bé hội chứng Down thôi.
Do đó thì đầu tiên về mặt ích lợi của xét nghiệm NIPT có thể là phát hiện được tốt hơn những cái xét nghiệm triple test hoặc là double test.
Cái điều thứ hai hồi nãy cô Cẩm cũng đã đề cập đó là khi mà sử dụng cái xét nghiệm NIPT chúng ta sẽ làm giảm.
Cái tỷ lệ chọc ối xuống và chúng ta đã biết là tỷ lệ khi mà chúng ta chọc ối thì cái nguy cơ mà có sảy thai.
Nguy cơ nhiễm trùng, nguy cơ thai chết lưu cũng cũng mặc dù thấp nhưng mà nó vẫn có và gây ra một cái tâm lý rất là lo lắng cho sản phụ.
Do đó thì một cái xét nghiệm NIPT, nếu như mà thai phụ đã làm xét nghiệm NIPT rồi thì chúng ta chưa nên, không cần phải làm.
Cái xét nghiệm double test hoặc là triple test nữa.

Với những phân tích của bác sĩ Thông thì chúng ta thấy rõ ràng là với NIPT thì có rất là nhiều những cái ưu điểm vượt trội.
Và trong đó thì Ngọc Hương rất là lưu ý đến cái chi tiết là không có cần phải chọc ối á, mà cái phương pháp chọc ối thì thật sự nghe thôi là nhiều người nghe cái tên thôi là mình cũng đã rất là lo lắng rồi. Vậy.